Thưa quý vị, mới đây, ngày 6 tháng 5, Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tăng cường.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng, hướng tới Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 và kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Đồng chí Lê Hồng Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân, Trưởng ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội dự và chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Giám đốc Công an tp Hà Nội.
Cùng đại diện một số sở ban ngành và ban chỉ đạo 197 các quận huyện thị xã.
Tại hội nghị, Đại tá Nguyễn Hồng Kỳ, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Phó trưởng ban chỉ đạo 197 thành phố đã nêu một số nội dung trọng tâm của đợt cao điểm với ba mục tiêu, yêu cầu.
Cùng với đó là tham luận của các sở ngành, ủy ban nhân dân các quận huyện và ý kiến phát biểu của các đồng chí phó trưởng ban chỉ đạo 197 thành phố.
Theo đó, Ban chỉ đạo 197 thành phố sẽ tổ chức kiểm tra, đôn đốc, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp, tạo sự chuyển biến cơ bản về trật tự đô thị trên địa bàn Hà Nội.
Huy động lực lượng đưa đối tượng người lang thang, cơ nhỡ tại các địa điểm công cộng, ngã ba, ngã tư trên địa bàn thành phố về các trung tâm bảo trợ xã hội hoặc về nơi cư trú.
Trong đó, sẽ giải quyết triệt đề tình trạng người bán hàng rong đeo bám, treo kéo người đi đường, khách du lịch tại các điểm công cộng, giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Giảm ùn tắc giao thông và phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép. Tăng cường các tổ công tác thực hiện tuần tra, mật phục tại các địa điểm công cộng như nhà ga, bến xe, bến tàu.
Phát hiện đấu tranh với tội phạm trộm cắp, cướp giật, móc túi, không để gây ấn tượng xấu đối với du khách.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Lê Hồng Sơn yêu cầu Công an thành phố Hà Nội, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 197, phát huy vai trò nòng cốt trong tham mưu.
Triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng trên địa bàn.
Đồng thời chủ trì tham mưu phát huy tốt hiệu quả của ba tổ kiểm tra liên ngành, tập trung xử lý các vi phạm nóng, nổi, phức tạp.
Từ những quy định chỉ đạo, đốc thúc thực hiện nghiêm ngặt trên, có thể thấy Ban chỉ đạo 197 rất quyết tâm để đảm bảo tuyệt đối an ninh xã hội.
An toàn giao thông nhằm phục vụ tốt Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Hy vọng với việc quán triệt chặt chẽ, trật tự đô thị Hà Nội sẽ ổn định, để những hình ảnh tươi đẹp về Việt Nam sẽ ghi dấu trong lòng khán giả các nước.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại